đó là lý do mỗi bài tiểu luận ở đây thường có giá vài triệu đồng
Nhiều lời quảng cáo hấp dẫn về trình độ của đội ngũ nhân sự. Giáo viên bên anh là từ đại học lên, đang dạy ở đại học á. Vâng. Có người đang làm trợ giảng, có người đang chuẩn bị bảo vệ luận án rồi. Nói chung là toàn trùm mà. Trên thực tế, việc mời chào khách.
Hàng bằng trình độ của đội ngũ giảng viên cũng là phương.
Thức quảng cáo của nhiều trang web viết thuê tiểu luận. Tại trang.
em ơi cái này cũng là giáo viên viết ấy thì cái mức phí người ta đã cao sẵn rồi
với lại tiểu luận là nó đúng chuyên môn người ta bằng cái nghiên cứu các thứ này nào nữa
Khẳng định với mức độ uy tín của trung tâm, người này cho biết trung tâm có địa chỉ cụ thể.
Có hiển thị rõ ràng cũng như đã có nhiều khách hàng có phản hồi tốt.
Vậy nhưng, khi đặt lịch hẹn đến gặp, người này lại quanh co từ chối.
Em có thể qua bên chị được không? Đang dịch nên là bên chị cho làm online hết à? Thì em cũng thấy là cái website bên chị thì có địa chỉ các thứ rõ ràng này. Thì em cứ kết bạn với chị qua Zalo số này. Bên chị cũng có nhiều khách hàng rồi, làm lâu rồi. Đấy. Thực tế, Zalo.
đang dịch nên là bên chị cho làm online hết à

Trên thực tế, hành vi thuê viết tiểu luận, khóa luận.
Không chỉ tiếp tay cho một bộ phận sinh viên lười nhác, học tập gian dối.
Mà còn ảnh hưởng đến chất lượng đào tạo, tạo ra những thành tích học tập giả.
Về lâu dài, hành vi này sẽ tạo ra hệ lụy lớn cho xã hội.
Khi có một bộ phận người lao động có bằng cấp cao nhưng không có chuyên môn, thực lực.
Ngoài ra, theo các luật sư, đây là hành vi thi thay thi hộ.
hoặc nhờ người thi thay thi hộ và bị nhà nước nghiêm cấm.
Theo mức xử phạt hành chính.
Trong lĩnh vực giáo dục. Những người có các hành vi này.
Có thể có mức xử phạt lớn nhất lên tới 16 triệu đồng.
Hành vi làm bài hộ thí sinh, trợ giúp thí sinh trong hoạt động thi cử bị pháp luật nghiêm cấm.
Người có hành vi này có thể bị xử phạt hành chính từ 2 đến 6 triệu đồng.
Theo quy định tại khoản 3 điều 14 Nghị định 04/2021 NDCP.
Quy định về mức xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giáo dục.
Nghiêm trọng hơn, việc làm bài thi hộ là hành vi thi thay.
Kèm người khác.
Nghị định 04/2021 cũng quy định mức phạt tiền từ 14 đến 16 triệu đồng.
Ngoài ra, người làm bài thay nhờ người khác làm bài thay còn có thể bị xử lý kỷ luật.
Theo điều lệ của tổ chức giáo dục, quy chế của kỳ thi.
Các hình thức có thể được áp dụng như là buộc thôi học hay hủy kết quả học phần.
Với xã hội hiện đại và luôn phát triển.
Đòi hỏi về kiến thức cũng như năng lực thực hành của người lao động đang trở nên cao hơn.
Bởi vậy, để đáp ứng với thị trường lao động ngày càng khắt khe trong tương lai.
Mỗi sinh viên không chỉ cần nghiêm túc học tập.
Mà còn cần sự năng động, ham học hỏi đối với những kiến thức xã hội.